Thủ đô Mogadishu của Somali ngày hôm qua đã rung chuyển bởi hai vụ đánh bom xe xảy ra liên tiếp nhằm vào Bộ Giáo dục.
Theo cảnh sát thì có hàng chục người thương vong trong hai vụ đánh bom xảy ra chỉ cách nhau vài phút, song chưa có con số chính xác.
Theo các nhân chứng, hai ô tô gài bom nhằm vào trụ sở Bộ Giáo dục nằm ở khu vực giao thông đông đúc của thủ đô.
Nơi đặt văn phòng của nhiều cơ quan chính phủ quan trọng.
Trong khi các nguồn tin cảnh sát cho hay vụ nổ thứ hai diễn ra khi người dân đang cố gắng hỗ trợ những nạn nhân trong vụ nổ đầu tiên.
Hiện chưa có tổ chức hay cá nhân nào thừa nhận thực hiện vụ tấn công trên.
Tuy nhiên, nhóm Al-Shabaab từng tấn công trụ sở Bộ Giáo dục Somali vào năm 2015.
Vụ việc xảy ra một ngày sau khi chính phủ Somali họp bàn các biện pháp chống chủ nghĩa cực đoan bạo lực.
Đặc biệt là nhóm Al-Shabaab có quan hệ với mạng lưới khủng bố quốc tế.